Giới chức Ukraine cho biết tại cuộc họp ở Paris, bốn nhà lãnh đạo sẽ cố gắng thúc đẩy các điều khoản của thỏa thuận Minsk.
Vốn đặt ra lộ trình ngừng bắn hoàn toàn, khôi phục quyền kiểm soát của Kiev đối với các vùng thuộc Donbass và một nền hòa bình lâu dài.
Giới chức Iran vừa tuyên bố nước Cộng hòa Hồi giáo này sẽ sớm công bố 50 thành tựu hạt nhân.
Trong bối cảnh Tehran đang chịu sức ép ngày càng lớn của Mỹ và phương Tây.
Truyền thông Iran cho biết các thành tiệu hạt nhân gồm các thế hệ máy ly tâm mới.
Nhà máy điện và lò phản ứng nước nặng.
Đó sẽ là một phần trong hàng loạt thành tiệu nhảy vọt của các kỹ sư Iran.
Sau sự đổ vỡ một phần của thỏa thuận JCPOA, quan hệ giữa Mỹ và Iran đã từng bước leo thang căng thẳng.
Cảnh sát New Zealand hôm nay vừa cho biết ít nhất 5 người đã thiệt mạng và 23 người bị thương.
Trong khi khoảng 50 người vẫn bị mắc kẹt trên đảo núi lửa trong vụ núi lửa White Iceland phun trào trước đó cùng ngày.
Con số thương vong có thể sẽ gia tăng.
Cảnh sát cho biết đang khẩn trương ứng phó với vụ việc.
Tìm kiếm người mất tích. Trực thăng cứu hộ cũng đã được điều động.
Tuy nhiên, trạng thái của núi lửa hiện tại vẫn chưa ổn định và việc tiếp cận hiện trường vẫn tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm.
Khiến cho công tác cứu hộ hết sức khó khăn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự 45 phút chiều của Truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo chương trình là cụm tin vắn đáng chú ý.
Tại thủ đô Bruxelles của Bỉ cuối tuần qua, khoảng 240.000 người đã tham gia tuần hành trong hòa bình kéo dài 2 giờ đồng hồ.
Nhằm truyền tải thông điệp về sự cấp thiết phải chung sức hành động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Còn tại Anh, nhiều nhà hoạt động vì môi trường đã cùng nhau đạp xe nhằm phản đối kế hoạch xây dựng một đường băng mới.
Do lo ngại kế hoạch này sẽ làm suy giảm chất lượng không khí và gia tăng ô nhiễm tiếng ồn.
Trong khi đó, tại thủ đô Madrid của Tây Ban Nha, cũng là nơi đang diễn ra COP25.
Hàng chục nhà hoạt động môi trường đã tham gia tuần hành yêu cầu bảo vệ đại dương.
Trong một nỗ lực khôi phục đàn lợn sau dịch tả lợn châu Phi.
Các nhà chức trách Trung Quốc đã vạch ra kế hoạch kéo dài 3 năm nhằm thúc đẩy những cơ sở chăn nuôi lợn.
Trung Quốc tuyên bố sẽ giải phóng thêm nhiều diện tích đất để phục vụ chăn nuôi.
Qua đó giúp đưa sản lượng thịt lợn về mức trước khi diễn ra dịch tả lợn châu Phi.
Những khu đất dự kiến được giải phóng bao gồm cả khu vực từng được chỉ định không nuôi lợn do các vấn đề môi trường.
Mới đây, 240 ông già Noel trong trang phục đỏ và bộ râu dài trắng đặc trưng đã tập trung trượt tuyết để gây quỹ từ thiện.
Đây là sự kiện thường niên ngày Chủ nhật của ông già Noel lần thứ 20.
Được tổ chức hôm 8 tháng 12 ở núi Newry, bang Maine của Mỹ.
Nỗ lực ngoại giao kéo dài 2 năm qua giữa Mỹ và Triều Tiên liên tiếp chứng kiến những dấu hiệu xấu cuối tuần qua.
Đe dọa tương lai của đàm phán phi hạt nhân hóa.
Đầu tiên là tuyên bố của Đại sứ Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc Kim Song cho biết.
Bình Nhưỡng không còn đàm phán hạt nhân với Washington, khẳng định Triều Tiên không cần những cuộc thảo luận lê thê.
Tình hình trở nên xấu đi khi Viện Khoa học Quốc gia Triều Tiên thông báo.
Đã thực hiện vụ thử rất quan trọng tại bãi phóng Sohae.
Địa điểm Bình Nhưỡng từng đồng ý đóng cửa trong hội nghị thượng đỉnh đầu tiên với Mỹ.
Tại Singapore vào tháng 6 năm 2000.
Vụ thử tại bệ phóng Sohae chỉ là động thái mới nhất trong hàng loạt động thái mà Triều Tiên đưa ra mới đây.
Để thể hiện rõ ràng họ rất nghiêm túc về thời hạn chót đã đưa ra với Mỹ.
Bình Nhưỡng trước đó kêu gọi Mỹ thay đổi chính sách buộc họ phải đơn phương giải giáp hạt nhân.
Đồng thời hối thúc Washington gỡ bỏ các lệnh trừng phạt.
Các tuyên bố này của Triều Tiên thể hiện tư duy của Bình Nhưỡng.
Rằng họ có thể gây sức ép ngược với chính quyền Donald Trump.
Tuy nhiên, tính toán của Bình Nhưỡng có thể không được như mong muốn của họ.
Đặc biệt là với người như Tổng thống Donald Trump.
Sau những lời đe dọa của Triều Tiên, Tổng thống Donald Trump.
Người thường tìm cách hạ mức độ nghiêm trọng của những động thái từ Bình Nhưỡng.
Hôm qua đổi giọng khi đăng một phát ngôn mạnh mẽ lên Twitter.
With Washington and Pyongyang exchanging. Triều.
Tiên dưới sự lãnh đạo của Kim Jong Un có tiềm năng kinh tế to lớn.
Nhưng họ phải phi hạt nhân hóa như đã hứa.
Kim Jong Un quá thông minh và có quá nhiều thứ để mất.
Thực tế là tất cả nếu ông ấy hành động theo cách thù địch.
Giới chuyên gia cho biết nếu Bình Nhưỡng thực sự đã thử nghiệm động cơ mới.
Cho tên lửa đạn đạo tầm xa. Đây có thể là lời cảnh báo rằng.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đang xem xét tiến hành trở lại các vụ thử nghiệm tên lửa tầm xa.
Động thái này cùng loạt vụ phóng tên lửa tầm ngắn.
Và những phát ngôn cứng rắn từ giới chức Triều Tiên.
Được cho là dấu hiệu Bình Nhưỡng đang dần mất kiên nhẫn trong chính sách với Washington.
Triều Tiên tới nay vẫn tránh những vụ thử nghiệm tên lửa tầm xa.
Tuy nhiên, họ đang nâng cấp động cơ và độ chính xác của các tên lửa.
Để có thể đặt ra mối đe dọa hạt nhân đáng tin cậy.
Thông qua hoạt động tại bãi thử Sohae.
Bình Nhưỡng còn đang tìm cách khiến cộng đồng quốc tế lo ngại.
Khả năng họ quay lưng với các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa vào năm sau.
Bất chấp những nỗ lực thu hẹp khác biệt giữa các bên.
Gồm hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần hai tại Hà Nội.
Cuộc gặp bất ngờ giữa hai lãnh đạo tại biên giới liên triều.
Cùng nhiều cuộc thỏa thuận giữa giới chức hai nước.
Tiến trình đàm phán phi hạt nhân hóa đã bị đình trệ hoàn toàn.
Hạn chót cuối năm mà Triều Tiên đưa ra cho Mỹ đang cận kề.
Cùng với đó là những tuyên bố cứng rắn không chịu nhượng bộ từ cả hai bên.
Đàm phán hạt nhân Mỹ Triều đang đứng trước thách thức hơn bao giờ hết.
Thưa quý vị, đi chung xe là hình thức nhiều người cùng chia sẻ.
Tận dụng tối đa các chỗ trống trên một phương tiện giao thông.
Hình thức này đã phát triển tương đối rộng rãi và phổ biến.
Ở nhiều quốc gia lớn như Mỹ, Đức và Singapore.
Chị Khánh Thư và anh Tiến Tú này.
Anh chị có hay thường xuyên sử dụng dịch vụ Grab không ạ?
Vâng, có lẽ là ở trong cái thời đại công nghệ của chúng ta.
Thì hiếm ai là không biết đến cái dịch vụ Grab đúng không ạ?
Với cá nhân tôi thì thi thoảng tôi có sử dụng dịch vụ này.
Vâng, tôi thấy Grab là một dịch vụ rất là tiện ích.
Và tôi cũng là một khách hàng thường xuyên của Grab.
Vậy thì đã bao giờ anh chị thử sử dụng cái dịch vụ đi chung xe của Grab chưa ạ?
Tôi cũng có nghe nói đến dịch vụ này nhưng mà chưa sử dụng bao giờ.
Nhưng thì được biết rằng nó khá rẻ đúng không ạ?
Đúng thế ạ.
Vâng, đúng là nếu mà khi mà chúng ta đi chung xe.
Thì chi phí nó sẽ được giảm thấp hơn.
Và bên cạnh đó thì cũng giảm cái lưu lượng phương tiện ở ngoài đường ạ.
Vâng, tôi cũng hoàn toàn đồng ý với quan điểm của anh chị đấy ạ.
Bởi vì phương tiện công cộng thực ra là rất hữu ích.
Và trước sau gì trong tương lai thì chúng ta cũng sẽ phải chuyển sang các phương tiện công cộng.
Để hạn chế cái lượng xe đổ ra ngoài đường?
Thưa quý vị, nhìn sang nước láng giềng phát triển ở Đông Nam Á là Singapore.
Mới đây thì nước này vừa cho ra mắt một mạng lưới chia sẻ ô tô điện quy mô lớn.
Theo đó thì khuyến khích người dân sử dụng các loại phương tiện công cộng nhiều hơn.
Loại bỏ ý định mua xe riêng.
Để thuê xe, khách hàng phải đăng ký dịch vụ online.
Hoặc vào ứng dụng BlueSG.
Người dùng đặt xe và chỗ đỗ xe bằng thẻ thành viên BlueSG hoặc thẻ EZ-Link có sẵn.
Tại trạm sạc điện, người dùng phải nhập mật khẩu nhận dạng cá nhân.
Và xác nhận có bằng lái xe hợp lệ.
Sau khi quẹt thẻ EZ-Link, cửa xe sẽ mở.
Dịch vụ có hai loại, gói theo năm giá 15 đô la Mỹ một tháng.
Gói theo tuần giá 0,5 đô la Mỹ một phút.
Kế hoạch chia sẻ xe điện do BlueSG.
Chi nhánh của tập đoàn Bolloré của Pháp phụ trách.
Bắt đầu với 80 xe điện và 30 trạm nạp năng lượng.
Đồng thời cũng là các điểm đón trả khách.
Đây là gói biện pháp mới nhất mà giới chức Singapore đưa ra.
Nhằm giảm thiểu tình trạng ách tắc giao thông thường xuyên xảy ra tại thành phố này.
Tất cả những thông tin về chuyến đi, điểm đến hay kênh radio yêu thích.
Trong những hành trình của bạn đều được lưu lại.
Do đó, ngay cả khi thuê những chiếc xe mới, toàn bộ dữ liệu sẽ được đồng bộ.
Trong những năm tới, BlueSG hy vọng sẽ có thể nhân rộng quy mô dự án.
Lên gấp 10 lần hiện tại.
BlueSG đặt mục tiêu xây dựng ở Singapore hệ thống chia sẻ xe điện lớn thứ hai trên thế giới.
Sau hệ thống ở Paris với kế hoạch tăng số xe lên 1.000 xe.
Và số điểm nạp năng lượng lên 2.000 điểm trước năm 2020.
Loại xe sử dụng trong dự án này là Blue Car, chạy bằng năng lượng sạch.
Được thiết kế đặc biệt với 4 chỗ ngồi và hai cửa lên xuống.
Mô hình này của chúng tôi là để phục vụ cho những thành phố có diện tích nhỏ.
Nhưng mật độ dân số cao không gây hại đến môi trường.
Nhưng vẫn đảm bảo sự năng động của hoạt động giao thông.
Các chính sách quản lý giao thông nghiêm ngặt tại Singapore về cơ bản đã gặt hái thành công.
Giúp các tuyến đường ổn định và thông thoáng hơn.
Tuy nhiên, giá cả các loại xe tăng vọt trong khi nhiều hệ thống giao thông công cộng.
Đã bắt đầu bộc lộ các điểm yếu trong thời gian gần đây.
Đang gây nhiều bức xúc, khiến người dân liên tục yêu cầu chính phủ có kế hoạch nâng cấp.